Đều ở dưới mức là 31 độ. Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội, mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và dông. Cục bộ có mưa vừa mưa to, ngày có lúc có nắng gián đoạn, gió đông đến đông nam cấp 2, nhiệt độ là từ 24 đến 32 độ.